Tại Hà Nội, Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp cùng Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tổ chức lễ trao giải cuộc thi Sáng kiến vì cộng đồng lần thứ hai năm 2015.
Tham dự lễ trao giải có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành, các đơn vị.
Sau 9 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được gần 400 sáng kiến của các tác giả và nhóm tác giả tham dự.
Bao gồm các ý tưởng, sáng kiến, kinh nghiệm, ứng dụng khoa học và công nghệ vào các hoạt động thiết thực vì cộng đồng.
Qua hai vòng thẩm định, ban tổ chức đã lựa chọn 12 sáng kiến tiêu biểu nhất để trao giải.
Trong đó, giải nhất thuộc về sáng kiến cải tiến dần quạt tạo oxy để tiết kiệm điện trong nuôi tôm của Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Sau hai lần tổ chức, cuộc thi sáng kiến vì cộng đồng được đánh giá là có ý nghĩa cộng đồng cao, đậm chất nhân văn.
Là diễn đàn tập thể, cá nhân đưa ra các dự án, sáng kiến hỗ trợ cộng đồng.
Các sáng kiến được giải đã và đang tiếp tục đóng góp tích cực cho cộng đồng, cho sự phát triển kinh tế xã hội chung của đất nước.